Và có vị trí khá hiểm trở. Vào thời điểm trên, xe khách Suzuki 7 chỗ biển Lạng Sơn chở tài xế và 10 hành khách từ khu vực biên giới về thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đến địa phận xã Thanh Lòa, huyện Cao Lộc đã bị mất lái và lao xuống vực.
Các cơ quan chức năng và người dân nhanh chóng có mặt tại hiện trường đã đưa người bị nạn ra ngoài.
Tại hiện trường, chiếc xe đã nằm lật ngửa bẹt rúm dưới vực sâu hơn 30 mét.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định 3 người đã tử vong, 8 người còn lại bị thương nặng.
Theo một số hành khách trên xe, do tránh xe đi ngược chiều nên xe khách đâm vào hòn đá mất lái lao xuống vực.
Danh tính các nạn nhân tử vong bao gồm Lò Văn Hùng, chú tại Lai Châu, Triệu Văn Quý và Đinh Văn Mười, chú tỉnh Lạng Sơn.